Thủ tướng Chính phủ mới đây đã đồng ý cho phép mở lại cửa khẩu Bắc Phong Sinh và lối mở Ca Long.
Theo đề xuất của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Thủ tướng lưu ý chỉ mở các cửa khẩu phụ, lối mở để giao thương hàng hóa.
Không cho phép xuất nhập cảnh đối với người.
Không để lợi dụng việc mở các cửa khẩu phụ, lối mở này để buôn lậu, gian lận thương mại.
Theo ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Sở Công Thương tỉnh Quảng Ninh đã có văn bản.
Đề nghị Ubnd tỉnh Quảng Ninh xem xét có ý kiến chỉ đạo cho các sở ngành địa phương.
Căn cứ tình hình tổ chức triển khai thực hiện sớm các biện pháp khôi phục hoạt động thương mại biên giới.
Tiếp tục tháo gỡ khó khăn cho hoạt động xuất nhập khẩu và vận chuyển hàng hóa biên giới.